Kể từ sáng nay, Bệnh viện Chợ Rẫy sẽ triển khai xét nghiệm định lượng kháng thể.
Sau khi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Xét nghiệm này giúp đánh giá khả năng đáp ứng của cơ thể sau khi tiêm vaccine.
Nhằm phục vụ công tác điều trị Covid-19 cũng như là hỗ trợ người dân khi có nhu cầu.
Và đây cũng là đơn vị y tế đầu tiên thực hiện xét nghiệm này.
Để định lượng kháng thể sau khi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Các bác sĩ sẽ sử dụng phương pháp định lượng kháng thể kết hợp.
Phương pháp này áp dụng cho nhóm đối tượng có nhu cầu xét nghiệm.
Để biết được cơ thể có kháng thể hay không.
Và nếu có sẽ đạt được nồng độ bao nhiêu sau khi tiêm vaccine.
Từ kết quả đó sẽ đánh giá lại khả năng đáp ứng của cơ thể đối với vấn đề tiêm vaccine.
Bên cạnh đó, phương pháp này còn áp dụng thêm cho nhóm đối tượng.
Được bác sĩ chỉ định hay có yêu cầu xét nghiệm khi chẩn đoán nghi ngờ bị nhiễm.
Hay đã bị nhiễm covid mười chín.
Kết quả sẽ hỗ trợ chẩn đoán xem cơ thể có kháng thể nhiều hay ít.
Và qua đó biết được đáp ứng sinh kháng thể của người bệnh. Về áp dụng cho đối tượng nào thì giống như mục đích ban đầu, nó sẽ có hai nhóm. Một cái nhóm là để mình xác định là người này đã có nhiễm.
Hay chưa? Trường hợp thứ hai là trường hợp sau tiêm vaccine. Trường hợp sau tiêm vaccine thì nó có hai cái thời điểm, một cái là sau cái buổi tiêm thứ nhất và một cái thời điểm nữa đó là sau mũi tiêm thứ hai. Thời gian mà chúng tôi thực hiện trên máy nó tầm khoảng 18 phút là chạy trên máy, cộng với thời gian là lấy mẫu, chuyển mẫu rồi các thứ thì trong khoảng chừng 1 tiếng đồng hồ thì chúng tôi có thể có được kết quả cho kết quả xét nghiệm. Ngoài ra, các bác sĩ cũng khuyến cáo trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Cũng như sự biến thể khó lường của SARS-CoV-2.
Người dân dù được tiêm vaccine hay khi biết kết quả định lượng kháng thể.
Sau khi tiêm vaccine cũng không nên chủ quan.
Mà phải luôn tuân thủ quy tắc 5K phòng chống dịch của Bộ Y tế ở mọi lúc mọi nơi.